Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trong một diễn biến liên quan, vào chiều tối nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã họp báo thông tin.
Cập nhật tiến độ điều tra vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo.
Trong công tác xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm và một số tỉnh thành phía Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Hà bị điều tra về tội nhận hối lộ.
Như vậy, tính đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố 85 bị can trong vụ án này.
Trong đó 80 bị can là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên của 13 trung tâm đăng kiểm.
Và bốn bị can thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum đang tiến hành điều tra nguyên nhân xảy ra vụ án mạng khiến một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng sớm ngày 9 tháng 1, một người dân tại phường Duy Tân, thành phố Con Tum.
Phát hiện có hai đối tượng đang phá khóa nhà hàng xóm để trộm cắp tài sản nên gọi báo cho chủ nhà.
Bị chủ nhà bắt quả tang, hai bên xảy ra xô xát khiến một đối tượng trộm bị thương và tử vong sau khi đi cấp cứu.
Đối tượng còn lại bỏ trốn.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân không tự ý hành động.
Khi phát hiện những trường hợp như trên, hãy báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Hoặc đường dây nóng 113 để được hỗ trợ kịp thời, bảo vệ tính mạng và tài sản.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Ân, chú huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 2 tháng 1, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Và công an huyện Châu Thành A phát hiện.
Ân đang điều khiển phương tiện thủy trên kênh Bảy Ngàn, đoạn thuộc thị trấn Bảy Ngàn.
Và có tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ trên 211 gram ma túy, chủ yếu là ma túy đá.
Bước đầu Ân khai nhận vận chuyển số ma túy này cho một người không rõ danh tính.
Từ thị trấn Bảy Ngàn về huyện Rồng Trôm, Rồng Giềng, tỉnh Kiên Giang với giá 5 triệu đồng.
Dùng xe tải có cầu lấy trộm hai cuộn dây cắp điện trọng lượng khoảng 4 tấn.
Nguyễn Văn Ten, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã bị công an huyện U Minh mời lên làm việc.
Ngày 8 tháng 1 năm 2023, đại diện công ty xây lắp điện Cửu Long đến công trường thi công.
Kéo lưới điện trung thế thuộc khu vực xã Nguyễn Phích, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Thì phát hiện bị mất hai cuộn dây cắp điện có trọng lượng khoảng 4 tấn.
Nhận tin báo, công an huyện U Minh đã triển khai lực lượng và xác định Nguyễn Văn Ten.
Tài xế lái xe tải có cầu thi công trụ điện thuê cho công ty xây lắp điện Cửu Long là đối tượng gây án.
Sau khi lấy trộm được tài sản, Ten đem bán tại cơ sở phế liệu được hơn 100 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, vào sáng nay, chuyên cơ đưa Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính rời Hà Nội.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Wattay, thủ đô Viêng Chăn.
Tham gia chuyến công tác của Thủ tướng có.
Trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ tịch Ủy ban Hợp tác Việt Nam Lào Nguyễn Trí Dũng.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hoàng Xuân Chiến, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc.
Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng cùng đại diện lãnh đạo các bộ, cơ quan, địa phương.
Tham dự kỳ họp lần thứ 45 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Ngay sau lễ đón chính thức tại phủ Thủ tướng tại thủ đô Viêng Chăn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Lào Sỏn Sai Sĩ Phan Đòn.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng lần đầu tiên.
Thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trên cương vị người đứng đầu chính phủ Việt Nam.
Và là khách mời đầu tiên của Thủ tướng Sỏn Sai Sĩ Phan Đòn.
Cảm ơn Thủ tướng Sỏn Sai Sĩ Phan Đon đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao của Chính phủ Việt Nam.
Sự đón tiếp nồng hậu, trọng thị và chân tình.
Đồng thời chúc mừng đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đon được Đảng và Nhà nước Lào tín nhiệm bầu làm Thủ tướng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chuyển lời thăm hỏi và chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Tới đồng chí Sỏn Say Sì Phan Đòn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng bày tỏ cảm ơn tình cảm thủy chung trong sáng.
Sự ủng hộ giúp đỡ trí tình của Đảng, Chính phủ và nhân dân Lào luôn dành cho Việt Nam.
Về phương hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên nhất trí nỗ lực triển khai thỏa thuận chiến lược hợp tác Việt Lào giai đoạn.
2021 2030, Hiệp định Hợp tác song phương Việt Lào hai nghìn hai mươi.
hai mươi một hai nghìn hai mươi ba và các thỏa thuận kế hoạch hợp tác đã ký trên các lĩnh vực, tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, các kênh.
Để không ngừng củng cố quan hệ chính trị tin cậy đặc biệt và bền chặt, đẩy mạnh trao đổi lý luận chính trị.
Phối hợp bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, tăng cường hợp tác an ninh quốc phòng.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục nâng tầm hợp tác kinh tế, hỗ trợ nhau phục hồi sau đại dịch, xây dựng nền kinh tế thị trường.
Theo định hướng xã hội chủ nghĩa, độc lập, tự chủ, hội nhập quốc tế sâu rộng và hiệu quả.
Ngay sau cuộc hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết 10 văn kiện hợp tác.
Kết thúc hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trân trọng mời Thủ tướng Sỏn Say Sì Phan Đon thăm chính thức Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chiều nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm hỏi, động viên.
Tặng quà cán bộ chiến sĩ công an cụm bản Vang Sai, quận Say Xét Tha, thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo công an thủ đô Viêng Chăn và trưởng công an cụm bản Vang Sai đã báo cáo với các đại biểu.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng công an cơ sở, tình hình kết quả công tác công an của Công an thủ đô Viêng Chăn.
Và công an cụm bản Vang Sai cũng như phương hướng công tác thời gian tới. Phát biểu.
Tại buổi làm việc, thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chân thành cảm ơn Trung tướng.
Thứ trưởng Bộ Công an Lào Kham Kinh Phu La Mạ Ni Vong đã cùng lãnh đạo công an các đơn vị địa phương sắp xếp thời gian.
Để đồng chí Thứ trưởng có nội dung làm việc với một đơn vị cơ sở của lực lượng công an Lào.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện sâu sát của Đảng Cộng sản hai nước.
Sự giúp đỡ của chính quyền và nhân dân, lực lượng công an hai nước mặc dù còn nhiều khó khăn đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tuy nhiên, với tình hình mới hiện nay, việc nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của lực lượng công an cấp cơ sở là yêu cầu cấp bách.
Và có tính chất kịp thời, trực tiếp và sâu sát nhất.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định, với một tình cảm đặc biệt của Đảng Cộng sản hai nước, chính phủ hai nước.
Đặc biệt là của hai đồng chí Bộ trưởng, Bộ Công an Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình cùng với các đồng chí Bộ Công an Lào.
Đề ra nhiều giải pháp hiệu quả hơn nữa, góp phần đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Cũng như tình đoàn kết đặc biệt hữu nghị vĩ đại Việt Nam Lào.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quà của Bộ Công an Việt Nam.
Tặng công an thủ đô Viêng Chăn, công an quận Say Sết Tha và công an quận Bản Vang Sai.
Trước đó, sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã thăm hỏi, động viên, tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Chia sẻ với cán bộ chiến sĩ tại đây phải ra nhà ứng trực làm nhiệm vụ trong bối cảnh Tết Nguyên đán đang sắp đến gần.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Sâu sát với thực tiễn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an Lào để tham mưu kịp thời hơn nữa.
Giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo chỉ đạo các mặt công tác hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chiều 11 tháng 1, thăm, kiểm tra đôn đốc tiến độ tại công trường xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, công trình này không chỉ là biểu tượng của mối quan hệ gắn bó thân thiết.
Thắm tình đồng chí anh em của Bộ Công an hai nước mà còn thể hiện quyết tâm chính trị cao của hai đồng chí bộ trưởng.
Bày tỏ phấn khởi trước tiến độ của công trình.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lãnh đạo các cục chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào phát huy những kinh nghiệm đã có.
Khi xây dựng công trình các cụm bản, nắm kỹ kế hoạch, quy hoạch, lộ trình của từng tuần.
Thường xuyên kiểm tra đôn đốc để đảm bảo công trình hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Ghi nhận trách nhiệm và tình cảm của nhà thầu thi công, góp phần vun đắp tình đoàn kết của Bộ Công an hai nước.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quà Tết để động viên những cán bộ công nhân đang thi công công trình xuyên Tết trên đất nước Lào.
Tặng quà cán bộ chiến sĩ trường lý luận chính trị Bộ Công an Lào và các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam đang làm việc tại đây.
Nhân chuyến công tác tại Lào, chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến thăm hỏi.
Chúc sức khỏe đồng chí Trung tướng Thong Lét Mang Nong Mếch, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến đến công an các địa phương để triển khai công tác quản lý tạm giữ tạm giam năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự tại điểm cầu Hà Nội có các đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan thi hành án hình sự Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng và một số đơn vị chức năng thuộc bộ.
Báo cáo tổng kết công tác quản lý thi hành tạm giữ, tạm giam năm 2022 nêu rõ, thực tiễn công tác tạm giữ, tạm giam thời gian qua cho thấy.
Đây là công tác quan trọng luôn được Chính phủ, Bộ Công an đặc biệt quan tâm, hiệu quả ngày càng tăng cao, đã kịp thời giải quyết, xử lý những vướng mắc phức tạp nảy sinh trong quá trình quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam.
Việc kiểm tra giám sát, giám sát tạm giữ, tạm giam được tăng cường nên đã kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những tồn tại hạn chế, khắc phục khó khăn vướng mắc trong quản lý tạm giữ, tạm giam.
Hệ thống bộ máy tổ chức cán bộ làm công tác tạm giữ tạm giam được bố trí mang tính chuyên sâu, cơ sở vật chất phục vụ quản lý giam giữ dần được củng cố. Tăng cường triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công tác vũ trang bảo vệ, đảm bảo thực hiện quyền và chế độ của người bị tạm giữ, người bị tạm giam theo đúng quy định của pháp luật, phục vụ có hiệu quả công tác điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp trong tình hình hiện nay.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về tình hình, kết quả công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam năm 2022, đồng thời phân tích, xác định rõ những tồn tại, hạn chế, chỉ rõ nguyên nhân, rút ra những bài học kinh nghiệm và đề ra những giải pháp khắc phục khả thi, thiết thực trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những kết quả và thành tích của các lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ, hệ lực lượng cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam trong những năm qua.
Để nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo chỉ huy công an các cấp phải có chuyển biến rõ rệt trong nhận thức về vị trí, vai trò, tính chất, tầm quan trọng của công tác này, đề cao trách nhiệm và ý thức tuân thủ pháp luật, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, quy chế làm việc, quy trình công tác, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy các cấp, sự quản lý, điều hành tập trung thống nhất của lãnh đạo, chỉ huy các cấp đối với công tác tạm giữ, tạm giam. Trước mắt, công
Các đơn vị địa phương tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện tốt điện chỉ đạo của Bộ về đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, chăm lo đầy đủ chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân theo đúng quy định, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho các cơ sở giam giữ trong dịp Tết.
Cũng tại Hà Nội, hôm nay Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thí điểm giao quyền đào tạo và xác nhận trình độ cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân giai đoạn 2018-2022 theo kết luận số 25 ngày 28 tháng 12 năm 2017 của Ban Bí thư và thông báo số 1117 ngày 24 tháng 6 năm 2021 của Văn phòng Trung ương Đảng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Có thể khẳng định, sau 5 năm được Ban Bí thư giao nhiệm vụ thí điểm, công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân đã có nhiều chuyển biến tích cực, đạt được những kết quả quan trọng, nhất là khả năng, năng lực đáp ứng yêu cầu.
thượng tướng trần quốc tỏ ủy viên trung mương đảng thứ trưởng bộ công an chủ trì hội nghị
Các đại biểu đã thẳng thắn thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm, đồng thời chỉ ra những khó khăn vướng mắc và giải pháp tháo gỡ nhằm nâng cao hiệu quả công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị trong công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đánh giá cao các ý kiến của các đơn vị đào tạo, đơn vị sử dụng kết quả đào tạo, cơ quan tham mưu và nhất là ý kiến đóng góp của các cơ quan trung ương.
Đồng thời, giao cho Cục Đào tạo Bộ Công an tiếp thu tối đa có chọn lọc các ý kiến, đề xuất để hoàn thiện nội dung báo cáo sớm các cấp có thẩm quyền trong thời gian tới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ thống nhất với đề nghị của các đại biểu tại hội nghị, đề xuất Ban Tổ chức Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh báo cáo Ban Bí thư đồng ý quyết định chính thức giao nhiệm vụ cho các học viện Công an Nhân dân được đào tạo trình độ cao cấp chính trị lâu dài.
Báo cáo Ban Bí thư quyết định cho các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân được đảm nhận nhiệm vụ đào tạo trung cấp lý luận chính trị.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, chiều nay đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm tặng quà chúc Tết một số cơ quan đơn vị tại tỉnh Hưng Yên.
Cùng tham gia đoàn công tác có các đồng chí đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng đại diện các cơ quan của Bộ Công an.
Về phía tỉnh Hưng Yên có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy Hưng Yên cùng đại diện các cơ quan của tỉnh Hưng Yên.
Đoàn công tác đã nghe đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên báo cáo về một số kết quả, tình hình kinh tế xã hội và xây dựng Đảng của Đảng bộ tỉnh Hưng Yên trong năm 2000.
Theo đó, năm 2022, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh Hưng Yên đạt 13,4%, cao nhất trong khoảng 15 năm trở lại đây, đứng thứ nhất vùng đồng bằng sông Hồng và đứng thứ năm cả nước.
Cùng với đó, đoàn đã nghe báo cáo về công tác chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Quý Mão tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng, đánh giá cao và biểu dương những thành tựu mà cấp ủy, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2023.
Đánh giá cao những nỗ lực trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, cải cách hành chính và thực hiện các chính sách an sinh xã hội, Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy chính quyền các cấp của tỉnh Hưng Yên quán triệt thực hiện tốt chỉ thị số 19 của Ban Bí thư về tổ chức Tết Quý Mão.
Năm 2023. Thực hiện thật tốt các cái chính sách an sinh xã hội, phát huy cái truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc, chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân, quan tâm chăm lo đến các gia đình chính sách, những người có công, những người có hoàn cảnh khó khăn, các cái hộ nghèo, những người có hoàn cảnh để đảm bảo nhân dân trên địa bàn tỉnh vui xuân đón Tết Quý Mão thật tươi vui, an toàn, lành mạnh. Tăng cường công tác quản lý thị trường, ổn định hàng hóa giá cả, dịch vụ, đáp ứng kịp thời nhu cầu của nhân dân trước, trong và sau Tết, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn địa bàn phục vụ cho nhân.
Đại tướng Tô Lâm cũng gửi lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc và thành công tới Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng các thành viên trong đoàn công tác đã trao tặng 500 nhà đại đoàn kết và 500 suất quà cho các gia đình người có công, gia đình chính sách, người nghèo và công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Cũng trong chiều nay, đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra và chúc Tết Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nghe đại diện Bộ Chỉ huy quân sự báo cáo về một số kết quả công tác trong năm 2022, đặc biệt là công tác xây dựng Đảng, công tác huấn luyện chiến đấu.
Cũng như công tác phối hợp với lực lượng công an nhân dân để giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, ứng phó với thiên tai, dịch bệnh và công tác chuẩn bị ứng trực tác chiến trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm chúc mừng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ, mục tiêu đặt ra trong năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao hiệu quả công tác phối hợp giữa Bộ Chỉ huy quân sự và Công an tỉnh Hưng Yên trong xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc, giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã gửi lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ, thân nhân các cán bộ chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm, làm việc và chúc Tết toàn bộ cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nghe báo cáo về các mặt công tác của Công an tỉnh Hưng Yên trong năm 2022, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích của cán bộ.
Chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên trong thời gian qua. Gửi lời chúc sức khỏe và chúc mừng năm mới đến toàn thể tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh cần tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn và công tác phòng chống tội phạm, chú trọng kéo giảm tội phạm, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, chú trọng xây dựng lực lượng công an xã, đảm bảo đời sống sinh hoạt và chế độ cho cán bộ chiến sĩ công an xã yên tâm công tác.
Trước mắt chủ động nắm chắc tình hình, kết hợp thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công trấn áp, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 theo chỉ đạo của Bộ, bảo đảm và thực hiện chế độ chính sách cho cán bộ, chiến sĩ và thân nhân.
Cũng trong dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm, tặng quà thương binh Nguyễn Văn Dính, sinh năm 1962, trú tại phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, hiện là thương binh 61%, đã trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và bị thương ở Bản Kéo năm 1954.

Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự vui mừng, phấn khởi và chúc mừng những kết quả toàn diện trên tất cả các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và xây dựng hệ thống chính trị mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong năm 2000.
Nhân dịp bước sang năm mới 2023 và chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an gửi lời cảm ơn và chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình tiếp tục đoàn kết và phát triển, đạt được những kết quả to lớn hơn nữa.
Đồng chí cũng mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình tiếp tục tạo mọi điều kiện để lực lượng công an Ninh Bình phấn đấu hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ trong thời gian tới.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và các đồng chí trong đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Ninh Bình, đánh giá cao những kết quả mà lực lượng Công an tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong thời gian qua.